các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ly, khu phong tỏa. Liên quan đến biến thể này, Bộ Y tế cho biết ngày 25 tháng 11 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thông báo ghi nhận biến thể mới đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2 được gọi là Omicron B11529, được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana.
Theo các nhà khoa học, biến thể Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana ngày 24 tháng 11 năm 2021 và có tới 32 đột biến ở protein gai.
Là biến thể nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2 và được dự báo có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến thể khác.
Biến thể Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% biến thể Delta.
Đến ngày 29 tháng 11, Việt Nam chưa ghi nhận biến thể này.
Để chủ động ứng phó và kiểm soát tình hình dịch COVID-19 trong nước và đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến thể mới Omicron vào nước ta từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến thể mới.
Ngày 28 tháng 11, Bộ Y tế đã đề xuất.
Chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi từ các quốc gia Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi từ các quốc gia trên.
Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát dịch COVID-19 nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch COVID-19.
Yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen các trường hợp nghi ngờ nhiễm biến thể mới, đặc biệt là những trường hợp có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, nguyên giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Chủ tịch Hội truyền nhiễm Việt Nam cho biết, đến nay, những điều thế giới biết về biến thể Omicron còn rất ít, chủ yếu ghi nhận ở các nước Nam châu Phi.
Chúng ta thấy nó có nhiều đột biến hơn rất nhiều so với biến thể Delta, nhưng chưa có dữ liệu về dịch tễ.

Các cơ sở giáo dục cũng xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Trong đó lưu ý phương án tổ chức diễn tập xử lý khi có F0, F1 xuất hiện tại trường học.
Đến ngày 29 tháng 11, các quận huyện đã cơ bản tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi hai cho học sinh.
Và bổ sung tiêm mũi một cho các học sinh chưa tiêm.
Tại cuộc họp, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, số nhập viện ở tầng 2, tầng 3 đang thấp hơn.
Tổng số giường hiện có ở tp hcm và thành phố đang cố gắng không để tình trạng quá tải hệ thống y tế.
Bà Mai cho biết, năm 2020 có 597 nhân viên y tế xin nghỉ việc.
Riêng 10 tháng đầu năm 2021 có đến 968 trường hợp.
Số nhân viên y tế xin nghỉ việc tăng nhẹ ở khu vực điều dưỡng, bác sĩ và một số ở trạm y tế.
Phần lớn vì lý do cá nhân, gia đình.
Bên cạnh đó, bà Mai cũng cho biết công an đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Để xử lý các trường hợp bán túi thuốc Monupiravir.
Bà Mai cho biết đây là loại thuốc để nghiên cứu lâm sàng.
Không phải thuốc bán ra thị trường.
Trước những thông tin về siêu biến chủng Omicron đến từ Nam Phi.
Mới đây tại buổi họp báo định kỳ, ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Diễn biến dịch Covid-19, đồng thời thành phố Hồ Chí Minh đề nghị người dân không hoang mang.
Không chủ quan trước biến chủng Omicron.
Lãnh đạo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm khẳng định.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn đang được kiểm soát.
Nhiều tuần liên tục duy trì ở cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình màu vàng. Đồng thời, thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị đầy đủ kịch bản.
Xử lý tình huống khi ca mắc mới tăng cao.
Ông Hải đề nghị người dân không hoang mang nhưng cũng không chủ quan lơ là.
Tuân thủ các quy định của ngành y tế, đặc biệt là nguyên tắc 5K.
Cố gắng thay đổi nhanh nhất, nhiều nhất các thói quen của mình.
Chú ý đeo khẩu trang, khử khuẩn, giảm các thói quen tụ tập la cà.
Dù biến chủng là gì đi nữa thì cũng lây qua đường hô hấp.
Nên người dân cần đeo khẩu trang thường xuyên, giảm tụ tập, ông Hải nói.
Đồng thời cho biết Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã giao Sở Y tế theo dõi biến chủng này.
Có gì thì báo ngay cho thành phố Hồ Chí Minh, cũng sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Bài bản hơn ở ba nhóm: y tế công lập, y tế tư nhân, đồng y với Tây y, quân y với dân y.
Tại buổi họp báo định kỳ, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Tp hcm cho biết, diễn biến dịch Covid-19 những ngày qua có 4 điều cần quan tâm.
Số ca mắc mới còn cao, có ngày lên đến hơn 1.700 ca.
Số ca tử vong cao, có ngày lên đến 72 ca.
Số ca nhập viện những ngày qua cao hơn số ca xuất viện.
Và biến chủng Omicron xuất hiện ở một số quốc gia trên thế giới.
Tin tiếp theo liên quan đến việc Bộ Y tế chưa đồng ý cho thành phố Hồ Chí Minh tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 thời điểm này.
Thông tin trên được bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cung cấp.
Trong họp báo.
Được biết, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản đề xuất được tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường, tức mũi 3.
Tuy nhiên, Bộ Y tế chưa đồng ý.
Theo bà Huỳnh Mai, Sở Y tế tp Hcm đã gửi công văn lên Bộ Y tế đề xuất triển khai tiêm vaccine mũi 3.
Mũi tăng cường cho một số đối tượng trên địa bàn.
Bộ Y tế đã có văn bản hồi đáp.
Theo đó, Ban chỉ đạo liên ngành trung ương rất quan tâm đến vấn đề này.
Tuy nhiên, thời điểm hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung tiêm vaccine COVID-19 cho tất cả người chưa tiêm mũi 2.
Trong đó có nhóm trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Bên cạnh đó, theo chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, ngành y tế sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tìm kiếm từng đối tượng chưa được tiêm vaccine covid mười chín.
Đồng thời, thuyết phục hỗ trợ vận động những trường hợp trên thực hiện tiêm chủng.
Sao cho độ phủ vaccine tốt nhất trên địa bàn thành phố.
Bộ Y tế đã ghi nhận đề xuất này.
Chúng tôi nghĩ rằng trong thời gian sớm, có sự hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện mũi ba trên địa bàn, bà Mai cho biết.
Hiện nay tỉnh Đồng Nai là địa phương đã tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 tuyến đầu chống dịch.
Một số địa phương đã lập danh sách và xây dựng kế hoạch tiêm mũi ba khi được Bộ Y tế khuyến cáo.
Về năng lực điều trị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 11.000 bệnh nhân đang điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Trong khi đó, số giường điều trị là trên 30.
Thành phố vẫn đang cố gắng không để tình trạng quá tải xảy ra.
Không để F tăng nặng, đảm bảo công tác điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Bà Huỳnh Mai cho biết, trong chiến lược cách ly chăm sóc F tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 310 trạm y tế cố định, vừa tăng cường thêm 344 trạm y tế lưu động cho các địa phương.
Nguồn nhân sự được sắp xếp lại từ y tế địa phương, trung tâm y tế quận huyện.
Các bệnh viện được Sở Y tế điều chuyển khi cần thiết.
Ngoài ra, thành phố đang duy trì tổng đài 1022 nhánh 3 với 200 bác sĩ.
Bác sĩ của mạng lưới thầy thuốc đồng hành tham gia tư vấn điều trị cho bệnh nhân COVID-19 cách ly tại nhà.
Sở Y tế cho biết đang xây dựng đề án chăm sóc f tại nhà có sự tham gia của y tế tư nhân.
Nếu đề án được thông qua, thành phố sẽ có thêm nguồn lực để người dân được lựa chọn gói chăm sóc ở nhà điều trị tốt nhất.